Sinh năm 1985, trú tại thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình về hành vi giết người.
Và Dũng cũng chính là hung thủ trong vụ sát hại người tình phân xác gây xôn xao dư luận.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Dũng khai nhận tuy đã có vợ.
Thế nhưng khoảng hơn một năm nay, thông qua mạng xã hội quen biết và thuê nhà trọ sống cùng với chị Nguyễn Thị Thêm.
Sinh năm 1992, hiện làm thuê tại thành phố Ninh Bình.
Vào sáng ngày 23 tháng 3, Thêm đến nhà chị gái của Dũng trả đồ cá nhân để về thành phố Tam Điệp.
Nhưng Dũng không đồng ý, giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Sau đó đối tượng giữ thêm ở lại nhà không cho đi.
Đến khoảng 18 h 45 phút cùng ngày lại tiếp tục xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Dũng đã dùng tay bóp cổ Thêm đến khi ngừng thở.
Sau đó Dũng bỏ thi thể nạn nhân vào nồi nấu bánh chưng rồi mua xăng về đốt nhưng thấy mùi nên đã dập tắt lửa.
Đến trưa ngày 25 tháng 3, Dũng đem thi thể đến phòng tắm ở tầng 1.
Phân xác bỏ vào hai thùng nhựa rồi mang lên tầng 2 cất giấu vào trong tủ.
Đến ngày 27 tháng 3, ông Phạm Văn Năm là bố đẻ của Dũng về nhà.
Con gái thì phát hiện Dũng có những biểu hiện tâm lý bất thường.
Thấy xe máy của Thêm nhưng không thấy người đâu.
Ông nghi ngờ con trai đã sát hại bạn gái nên đến cơ quan công an để trình báo.
Đồng thời khóa cửa đề phòng Dũng bỏ trốn.
phòng cảnh sát điều tra tội
Tội phạm về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với lực lượng hải quan và cảnh sát biển.
Đã phá chuyên án bắt quả tang một nữ đối tượng đang vận chuyển trái phép 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Theo đó, sau một thời gian theo dõi, xác lập án đấu tranh vào lúc 10 giờ ngày 24 tháng 3.
Tại quốc lộ 15C đoạn qua địa bàn bản Táo, xã Trung Lý, huyện Mường Lát.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với lực lượng hải quan và cảnh sát biển đã bắt quả tang đối tượng Len Thị Hòn.
Ở xã Trung Lý, huyện Mường Lát đang vận chuyển trái phép 60 túi ni lông màu xanh.
Mỗi túi có khoảng 200 viên ma túy tổng hợp hồng phiến cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu Len Thị Hòn khai nhận đã vận chuyển thuê số ma túy nói trên.
Cho một đối tượng người Việt Nam từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Giải phóng mặt bằng, di dân và tái định cư thuộc dự án hồ chứa nước Crong Park Thượng.
Xã Cư E Lang, huyện Cư Ca, tỉnh Đắk Lắc.
Hai đối tượng đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Công an tỉnh Đắk Lắc bắt tạm giam.
Đó là Trương Phú Định và Dương Văn Trường đều trú ở huyện Ea Ca.
Trước đó, Định đã mua 4 hectare đất ở thôn 6C, xã Cư E Lang vào năm 2000.
Trong quá trình nhà nước thu hồi đất để thực hiện công trình điểm tái canh thuộc phần.
Bồi thường giải phóng mặt bằng di dân tái định cư thuộc dự án hồ chứa nước Crong Park Thượng.
Thì định nhờ vợ chồng Trường đứng tên chủ sở hữu đất, lập giấy tờ mua bán đất để chuyển tên.
Người mua cho vợ chồng Trường và xác nhận nguồn gốc đất vào năm 2007.
Nhờ kê khai gian dối về chủ sử dụng đất, nguồn gốc, thời điểm sử dụng đất, tình trạng sử dụng đất.
Nên các đối tượng đã lập hồ sơ bồi thường hỗ trợ để được nhận số tiền hơn 1,2 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Và với sự phát triển của công nghệ thông tin Internet thì mạng xã hội đã trở thành công cụ thể hiện.
Quyền tự do ngôn luận của đông đảo người dân.
Thế nhưng nếu lợi dụng quyền này để xâm phạm lợi ích của nhà nước, lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân khác.
Thì sẽ bị xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Lê Anh Dũng, Phan Bùi Bảo Thi và Nguyễn Huy, ba cái tên không còn xa lạ với phần lớn người dân tại Quảng Trị.
Bởi lẽ các đối tượng này là những kẻ đứng đằng sau những Facebook, fanpage ngàn like.
Chuyên đăng tải nhiều bài viết, hình ảnh có nội dung xúc phạm uy tín.
Danh dự của cá nhân, trong đó có một số lãnh đạo tỉnh Quảng Trị và bộ ngành ở Trung ương.
Theo kết quả điều tra của cơ quan an ninh, xuất phát từ bức xúc cá nhân và nhận thức sai lệch.
Từ ngày 28 tháng 4 năm 2020 đến ngày 1 tháng 2 năm 2021.
Ba bị can đã đăng tải hàng chục bài viết trên các tài khoản Thu Hà, Hoàng Lê, Lý Tu Dương.
và fanpage quảng trị ba trăm năm mươi bảy v v
với lợi ích các tên không còn xa lạ với phần lớn người dân tại quảng trị
Bịa đặt, xuyên tạc, bóp méo sự thật, sử dụng tiêu đề giật gân, thông tin hư cấu.
Dũng, Thi và Huy đã lôi kéo làm không ít người tò mò, ngộ nhận và chia sẻ các bài viết của mình.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình trật tự, an ninh, chính trị tại địa phương.
Những cái thông tin như vậy làm cho bà con hoang mang và có nhiều cái suy nghĩ.
Sai sự thật về cái vấn đề là một người dân sống trên địa bàn.
Tôi rất mong cơ quan chức năng sẽ sớm vào cuộc và làm rõ những vụ việc như vậy để yên lòng dân.
Ngày 10 tháng 2 năm 2021, Công an tỉnh Quảng Trị khởi tố bị can và bắt tạm giam các đối tượng.
Để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của cá nhân.
Sự việc này là gây ra sự xáo trộn.
Trong cái luồng dư luận xã hội, cán bộ, đảng viên và nhân dân là nghi ngờ, hoài nghi đến cán bộ lãnh đạo của mình.
Rồi là làm ảnh hưởng xấu đến cái an ninh trật tự trên không gian mạng xã hội ở địa bàn.
Có phần nào đó tác động ảnh hưởng đến cái hình ảnh của tỉnh Quảng Trị.
Đặc biệt trong nhóm này có Phan Bùi Bảo Thi từng là phóng viên.
Công tác tại cơ quan báo chí và cầm đầu là Lê Anh Dũng, giám đốc doanh nghiệp.
Với hiểu biết nhất định, cả hai đã sử dụng nhiều chiêu trò, mánh khóe gây khó khăn cho cơ quan điều tra.
Các đối tượng có một trình độ hiểu biết về công nghệ thông tin nhất định.
Cho nên là chúng là có cái thủ đoạn để đối phó.
Trong đó là có cái việc là sử dụng các cái phần mềm có cái máy chủ nước ngoài và không chia sẻ nội dung của Việt Nam.
Cho nên khi mà các lực lượng chức năng cần thiết để phục hồi khôi phục.
Rất khó khăn. Thứ hai nữa là ở Việt Nam bây giờ thì trang bị các cái hệ thống máy móc thiết bị.
Để mà phục vụ cho cái việc là khôi phục trích xuất dữ liệu còn đang còn hạn chế.
Thực tế là đối với các cái thiết bị điện tử mà như là điện thoại có cái chế độ bảo mật cao.
Thì các cái phần mềm này của mình vẫn chưa đáp ứng được.
Từ động cơ mưu đồ xấu cùng sự tha hóa đạo đức của một số cá nhân có trình độ.
Đã biến mạng xã hội trở thành công cụ truyền bá tin giả, tin xấu độc.
Đối với công chúng. Cơ quan điều tra chỉ rõ hành vi của các bị can gây nguy hiểm cho xã hội.
Nên cần xử lý nghiêm. Theo Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Sau phiên sơ thẩm đầu tiên, phiên tòa xét xử Lê Anh Dũng, Phan Bùi Bảo Thi và Nguyễn Huy.
Sẽ được mở lại vào hai ngày 30 và 31 tháng 3 năm 2024.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với những tin tức đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7. Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7. Mở đầu bản tin sẽ là những tin tức tổng hợp về y tế, xã hội và an ninh trật tự tại khu vực phía Nam.
Kính thưa quý vị, dù số ca mắc Covid-19 mới đang giảm liên tục trong những ngày gần đây tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên thì số ca mà cần hỗ trợ hô hấp vẫn chưa giảm.
Thông tin này được Sở Y tế Tp Hcm cho biết tại buổi họp báo về tình hình.
Dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh vào chiều nay ngày 28 tháng 3.
Theo Sở Y tế tp hcm, đến ngày 22 tháng 3, trên hệ thống ghi nhận hơn 240.000 người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Trên 65 tuổi kèm bệnh nền.
Theo ghi nhận từ biểu đồ dịch trên địa bàn thành phố, một tuần gần đây, số ca mắc mới liên tục giảm.
Tuy nhiên số ca hỗ trợ hô hấp chưa giảm.
Cụ thể trên biểu đồ có 654 người cần hỗ trợ hô hấp, 84 người có thở máy xâm lấn.
Số ca theo biểu đồ thở máy xâm lấn chưa giảm.
Số ca nặng có khuynh hướng tăng nhưng đang chững lại trong ngày hôm nay.
Các ca nặng được phát hiện sớm và can thiệp bằng Monopiravir với người lớn tuổi.
Do đó, dù số ca nặng vào viện tăng, nhưng y tế địa phương đang cố gắng điều trị.
Kéo các trường hợp thở máy và thở máy xâm lấn trở lại bình thường.
Chiều ngày 28 tháng 3 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã xuất hiện mưa lớn kèm theo gió mạnh.
Do đó thì đã khiến cho một cây cổ thụ lớn trên đường Nguyễn Huy Lượng.
Quận Bình Thạnh, tp Hcm bất ngờ bật gốc và ngã đè lên nhiều ô tô hàng quán ven đường.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 15 h 15 chiều nay, khi trời xuất hiện mưa giông kèm theo gió mạnh.
Đã khiến một cây đa có đường kính hơn 1 mét bất ngờ ngã đổ xuống đường.
Ngay trước Bệnh viện Ung bướu Tp hcm, quận Bình Thạnh, tp hcm.
Thời điểm trên, hai xe ô tô công nghệ vừa trả khách bên hông bệnh viện.
Đã bị cây đè trúng khiến nhiều người hoảng loạn tháo chạy.
Tại hiện trường, nhánh cây và tán cây nằm chắn hết cả.
Đoạn giao cắt giữa đường Nơ Trang Long và Nguyễn Huy Lượng.
Phần rễ cây có dấu hiệu bị mục.
Sự cố trên không gây thương vong về người nhưng đã khiến hai ô tô bị hư hỏng nặng.
Giao thông qua khu vực bệnh viện Ung Bướu gặp khó khăn trong giờ tan tầm.
Theo Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ, những ngày qua, thành phố Hồ Chí Minh liên tiếp xuất hiện.
Mưa trái mùa vào chiều tối kèm theo dông lốc, gió giật nên thường làm đổ cây.
Tốc mái tôn, người dân cần chú ý khi ra đường.
Kính thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội và Phòng Kỹ thuật Hình sự.
Và công an quận 6 cho biết là đã tiến hành kiểm tra hành chính karaoke Hoàng Khải.
Tại số 366 đường Chợ Lớn, phường 11, quận 6.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 10 phòng với 74 người đang ăn uống.
Nghe nhạc và 12 nhân viên đang có mặt tại cơ sở.
Trong đó có một số phòng đang phục vụ khách hát.
Karaoke và sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra phát hiện, thu giữ nhiều đĩa sứ màu trắng hình tròn.
Nhiều tờ tiền Việt Nam mệnh giá 10.000 đồng được cuộn tròn trên hai đầu.
Có gắn đầu lọc thuốc lá, các thẻ hình chữ nhật màu xanh, màu trắng.
Một số gói ni lông chứa tinh thể không màu nghi là ma túy.
Một gói ni lông chứa nhiều viên thuốc màu xanh hình mặt cười.
Cùng nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Ngoài ra kiểm tra trong túi xách của nhân viên quán.
Lực lượng công an thu giữ thêm một gói ni lông chứa tinh thể không màu.
Bốn viên nén, hai bánh vụt màu hồng nghi ma túy tổng hợp.
Lực lượng công an tiến hành test nhanh 74 đối tượng nghi vấn.
Kết quả có một đối tượng dương tính với covid 19 và 42 đối tượng dương tính với ma túy.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản lỗi hoạt động quá giờ quy định.
Xử lý vi phạm, làm rõ trách nhiệm của chủ quán karaoke.
Khi để xảy ra tình trạng khách sử dụng ma túy trong quán.
Đồng thời bàn giao tăng vật người cho công an quận 6 tiếp tục xử lý vụ việc.
Trong thời gian gần đây, trên địa bàn thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Xảy ra một số vụ cướp tài sản và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Cũng như là tăng cường công tác đấu tranh.
Và chỉ trong thời gian ngắn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Đã làm rõ các vụ án liên quan đến tội danh này.
Góp phần ổn định tình hình an.

Của quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là hai đối tượng Hồ Phương Hùng 30 tuổi và Trần Hoàng Thiện 21 tuổi.
Cả hai đều trú phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Theo hồ sơ công an, để có tiền tiêu xài, hai đối tượng này đã thủ sẵn dao và gậy ba khúc.
Đến khu vực công viên khu dân cư tại khu phố 2, phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Phát hiện anh Hoàng Minh Phước và chị Tưởng Thị Tâm, cả hai trú tỉnh Đồng Nai.
Đang ngồi tâm sự trong công viên.
Chúng đã áp sát rồi dùng dao và gậy ba khúc dí vào cổ anh Phước.
Và gậy 3 phút khống chế chị Tâm, cướp đi một chiếc điện thoại iPhone 6.
Và hai ví tiền của nạn nhân rồi tẩu thoát.
Nhưng đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa bắt giữ sau 3 ngày gây án. Tôi thấy cặp tình nhân.
Đang ngồi thì tôi vô tôi ngồi chơi rồi tôi canh thì vắng người thì tôi mới có hành vi là kề dao cướp tài sản. Thì xong xuôi thì tôi quăng dao xuống hồ rồi tôi chạy về. Theo báo cáo của Công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai, từ đầu năm 2021 đến nay,
Trên địa bàn xảy ra 15 vụ cướp tài sản, đã làm rõ 13 vụ.
Bắt 21 đối tượng, thu hồi tài sản trị giá 136 triệu đồng trả cho bị hại.
Chỉ riêng trong quý 1 năm 2022, trên địa bàn xảy ra 4 vụ cướp tài sản.
Tăng một vụ so với cùng kỳ năm ngoái, tài sản thiệt hại khoảng 18 triệu đồng.
Qua điều tra đã làm rõ 3 vụ bắt 5 đối tượng, thu hồi tài sản trả lại cho bị hại 15 triệu đồng.
theo báo cáo của công an thành phố biên hòa bắt giữ sau ba ngày gây án

qua điều tra đã làm rõ ba vụ cướp tài sản tài sản mua đựng và học comunque

Trường hợp các bé tiếp xúc với người lạ, giáo dục các cháu hạn chế đến mức không được tiếp xúc với người lạ.
Thứ hai nữa là nếu có điều kiện thì nên gửi các cháu đến các cơ sở trông giữ trẻ hoặc nhờ người lớn chăm sóc.
Và thứ hai nữa là đối với người lớn thì tránh tối đa cái việc đi ra đường mà đeo các cái tài sản có giá trị như đồ trang sức, các cái vật dụng có giá trị.
Mà để ra phía ngoài, dẫn đến cái việc mà các đối tượng phát hiện có tài sản và nảy sinh cái lòng tham.
Tạo điều kiện cơ hội cho các đối tượng cơ hội thực hiện cái hành vi cướp giật tài sản, thậm chí là cướp tài sản.
Thì đối với các vụ việc mà nếu không may để xảy ra thì người dân cần nhanh chóng trình báo cơ quan công an gần nhất.
Để cơ quan công an có biện pháp xử lý nhanh, xử lý đúng theo quy định của pháp luật để bảo vệ tài sản cho người dân.
Tội phạm cướp tài sản thường mang tính manh động, liều lĩnh, do vậy người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác loại tội phạm này.
Và có biện pháp tự bảo vệ tài sản của mình.
Chính quyền các cấp tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Triển khai rộng rãi mô hình camera an ninh để phòng ngừa các loại tội phạm.
Sau 2 năm gián đoạn vì dịch Covid-19, Diễn đàn Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ ba sẽ diễn ra vào ngày 15 tháng 4 tới đây.
Với chủ đề là Kinh tế số, động lực tăng trưởng và phát triển thành phố Hồ Chí Minh trong tương lai.
Đây được coi là cơ hội để lãnh đạo thành phố.

Các chuyên gia, các nhà khoa học, các tổ chức, doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Về chuyển đổi số và kinh tế số nhằm mục đích thống nhất và nâng cao nhận thức về lĩnh vực này.
Diễn đàn Kinh tế Tp Hcm 2022 xoay quanh bốn chủ đề chính gồm.
Bức tranh chung về chuyển đổi số trong doanh nghiệp ở tp hcm, tầm nhìn và khát vọng đến năm 2030.
Thiết kế chính sách phù hợp cho phát triển kinh tế số tại tp hcm, định hướng 2025 và tầm nhìn 2035.
Chuyển đổi số để nâng cao năng lực cạnh tranh.
Của doanh nghiệp, thách thức và giải pháp, chuyển đổi số trong doanh nghiệp, kinh nghiệm và bài học thành công.
Của doanh nghiệp trong nước và quốc tế.
Dự kiến có hơn 900 đại biểu là lãnh đạo chính phủ, lãnh đạo các bộ ngành, cơ quan ngoại giao trong và ngoài nước.
Các tổ chức quốc tế cùng các chuyên gia kinh tế và kinh tế số tham gia.
Tại cuộc họp báo sáng nay, ông Võ Văn Hoan, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm, trưởng ban tổ chức cho biết.
Qua giai đoạn hứng chịu những hậu quả nặng nề của dịch bệnh, số hóa trong hoạt động của doanh nghiệp.
Trong đời sống người dân đã trở nên cần thiết hơn.
Kinh tế số lan tỏa rất nhanh và có hiệu quả trên nhiều phương diện.
Nhưng sự hiểu biết về kinh tế số của các doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Hiện còn nhiều hạn chế, có người chưa biết hành trình chuyển đổi số bắt đầu và kết thúc ở đâu.
Nếu như chúng ta hiểu không đúng, chúng ta thấy không rõ, chúng ta không biết cách làm cho nó thật tốt.
Mỗi người một việc, làm theo kiểu của mình thì chắc chắn là chúng ta sẽ không thành công.
Và thậm chí có thể gọi là lãng phí, lãng phí vật chất của doanh nghiệp, lãng phí vật chất của xã hội.
Và lãng phí vật chất của người dân.
Cho nên diễn đàn kinh tế thành phố sắp tới đây đặt ra một cái chủ đề là kinh tế số.
Động lực tăng trưởng và phát triển của thành phố Hồ Chí Minh trong tương lai.
Đây là một sự tham vọng rất lớn của diễn đàn.
Phố sẽ tận dụng tối đa ý kiến đóng góp của các diễn giả, các chuyên gia kinh tế.
Để tìm kiếm giải pháp khả thi nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế số trên địa bàn.
Giúp doanh nghiệp phát huy tính sáng tạo, tăng cường khả năng tiếp cận các mô hình kinh doanh mới.
Nhằm nâng cao năng suất và hiệu quả, đồng thời tạo cơ hội để các cá nhân và tổ chức.
Đề xuất các kiến nghị về khuôn khổ chính sách, khuyến khích và quản lý phát triển kinh tế số.
Phát huy vai trò các bên liên quan trong hệ sinh thái kỹ thuật kinh tế số.
Qua đó đẩy mạnh xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh thành đô thị thông minh.